Ngày 12 tháng 3, Đảng bộ xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 26.
Nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của 176 đại biểu, đại diện cho 552 đảng viên trong Đảng bộ xã.
Đây là đơn vị được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình lựa chọn tổ chức đại hội điểm.
Thí điểm bầu trực tuyết bí thư cấp ủy tại đại hội để rút kinh nghiệm chỉ đạo đại hội cấp cơ sở trong tỉnh.
Với tinh thần tập trung dân chủ, thống nhất cao, đại hội đã bầu ra 15 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ xã Khánh Trung.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Đồng chí Phạm Ngọc Duân, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Được bầu giữ chức Bí thư Đảng ủy xã Khánh Trung. Đại hội đã thông qua nghị quyết, chương trình hành động.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Ngay sau đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình đã tổ chức rút kinh nghiệm về công tác.
Chỉ đạo đại hội điểm cơ sở, rút kinh nghiệm việc phân công nhiệm vụ cho các thành viên triển khai kế hoạch.
Tổ chức đại hội và việc chuẩn bị văn kiện nhân sự.